Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh ở phía Bắc đang di chuyển xuống phía Nam.
Khiến cho thời tiết tại Bắc Bộ chuyển mưa rào và rông.
cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Cùng với đó là gió chuyển đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3.
Vùng ven biển là cấp 3, cấp 4.
Không khí lạnh cũng khiến cho nền nhiệt độ tại khu vực Bắc Bộ giảm đáng kể.
Mức nhiệt thấp nhất về đêm và sáng tại đây ở mức là 20 đến 23 độ.
Vùng núi là từ 17 đến 19 độ, có nơi thấp hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng là 24 đến 27 độ.
Có nơi cao hơn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trung Bộ từ tối và đêm nay có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to tại các tỉnh thuộc khu vực phía Bắc.
Sau mở rộng xuống các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ trong ngày mai.
Trong cơn rông cần đề phòng tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên nhiệt độ tại các tỉnh phía Bắc có xu hướng giảm dần.
Xuống mức là 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận ít biến đổi.
Nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 32 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới vẫn có mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông về lúc chiều tối.
Ban ngày tại đây sẽ có nắng.
Vùng cao của Tây Nguyên, đêm và sáng nhiệt độ chỉ ở mức là 19 đến 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều là 29 ba mươi hai độ.
Còn khu vực Nam Bộ, nhiệt độ thấp nhất là 24 hai mươi bảy độ.
Và nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 6.
Giật cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Ngoài ra, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trên cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức là 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, đêm và sáng có lúc có mưa rào và rông.
nhiệt độ từ hai mươi một hai mươi sáu độ
26 độ.